Đoàn Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 của Đảng do đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Thường trực Tiểu ban Văn kiện làm trưởng đoàn và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hậu Giang.
Tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao những kết quả đạt được của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hậu Giang trong phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí nhấn mạnh vào những vấn đề cụ thể như cơ sở hạ tầng giao thông, chính sách đất đai mà tỉnh cần tiếp tục nghiên cứu sâu và các vùng tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đóng góp cho Trung ương xây dựng văn kiện Đại hội Đảng sắp tới. Đối với công tác chuẩn bị tổng kết nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hậu Giang.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị cần đặc biệt coi trọng công tác xây dựng Đảng với vị trí là động lực thúc đẩy, là nhân tố bảo đảm thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.